Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Sau nhiều ngày mưa lớn trên diện rộng, toàn tỉnh đã có nhiều nhà bị sập và hư hỏng.
Hàng chục nghìn hộ bị ngập ở vùng trũng thấp, lúa đông xuân và hoa màu cũng bị thiệt hại nặng nề.
Đây là tỉnh lộ DT 640 qua xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Từ 2 ngày nay khu vực này đã bị ngập trong nước, gây khó khăn cho người dân trong đi lại sinh hoạt.
Đến chiều ngày 4 tháng 12, huyện Tuy Phước đã có trên 11 hộ bị ngập.
Tập trung ở các xã như Phước Thuận, Phước Sơn, Phước Hòa, Phước Thắng, Phước Hiệp, Phước Lộc và Phước Quang.
Nước tràn qua gây sạt lở đê Chi Thiện 30 m, đê sông Cây Me 10 m và đê Trường Giang 9 m.
Đường DT 640, DT 636 bị ngập nước một số đoạn từ 0,4 đến 1,2 mét, không qua lại được.
Đây là những vùng trũng nhất là rốn lũ của tỉnh Bình Định.
Thường xuyên bị ngập lụt.
Cô lập vào mùa mưa bão.
Tình hình ngập lụt tương tự cũng diễn ra ở các huyện Phù Cát, Hoài Nhơn, Hoài Ân, thị xã An Nhơn và thành phố Quy Nhơn.
Nhiều hộ dân đang phải sống chung với lũ, sinh hoạt rất khó khăn.
Còn tại thị xã An Nhơn, lũ lụt đã khiến cho 2.388 nhà bị ngập nước.
Nhiều tuyến đường bị ngập nước làm chia cắt cục bộ hơn 3.000 hộ dân, sạt lở 25 mét đê sông.
Chính quyền phải di rời 13 hộ trên 36 nhân khẩu ở xã Nhân Phúc, Nhân Hậu.
Thành phố Quy Nhơn cũng có hơn 7.400 hộ ngập, tập trung ở phường Nhơn Phú, Nhơn Bình.
Nước ngập nhiều tuyến đường ngoài trung tâm thành phố.
Sâu từ 0,5 đến 1,2 mét.
Hiện nay mực nước lũ sông An Lão và sông Lại Giang giao động ở mức trên dưới báo động 1.
Sông Côn giao động ở mức 2 đến mức 3 và trên mức 3.
Sông Hà Thành đang xuống, hạ lưu ở mức dưới báo động 2.
Dự báo trong từ 6 đến 12 giờ tới, mực nước lũ các sông giảm dần và dao động ở mức cao.
Cấp độ rủi ro thiên tai được dự báo cấp 2 đến cấp 3.
Tình hình mưa lũ tại Bình Định vẫn đang diễn ra rất phức tạp.